Tiết kiệm tối đa nhân công, thời gian tưới nước, chi phí mua nhiên liệu chạy máy bơm, tránh bạc màu cho đất do hệ thống phun tưới tự động mang lại.
Đã giúp bà con nông dân xã Phạm Kha, xã Tiền Phong, xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương trở thành những chủ nhân của công nghệ tưới nước hiện đại trên ruộng của mình.
Năm 2015, huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã triển khai hệ thống nước tưới tự động tại ba vùng trồng rau chuyên canh.
Xã Phạm Kha là xã đầu tiên triển khai hệ thống nước tưới tự động cho 100 hectare chuyên canh rau.
Trước đây, việc vất vả nhất trong trồng rau đó là phải gánh nước tưới hàng ngày.
Gánh nước tưới không chỉ mất sức lao động, việc tưới lại không tiết kiệm nước và lượng nước đọng trên bề mặt luống chảy xuống rạch rau sẽ làm lì đất.
Trên bề mặt luống có một lớp màng bao phủ làm mất độ tơi xốp của đất, đất dễ bạc màu.
Nhờ áp dụng mô hình mới này đã thay đổi thói quen tập quán canh tác truyền thống.
Thay vào đó.
Người dân bắt đầu áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Gia đình bà Vũ Thị Thái ở thôn Đọ, xã Phạm Kha có 3 sào đất trồng rau.
Nhờ vào hệ thống tưới nước phun tự động đã giúp cho cây trồng phát triển tốt, năng suất cao.
Trung bình một sào rau vụ đông với việc trồng các loại rau gia vị đạt 40 triệu một sào.